xin chào và hẹn gặp lại
Của các doanh nghiệp và quốc gia trong giai đoạn hiện nay. Trong chương trình Doanh nghiệp thời hội nhập hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này. Trong vài thập niên gần đây, một công cụ chính sách quan trọng trên thế giới được sử dụng rộng rãi là cụm liên kết ngành. Các cụm liên kết ngành được hình.
Cái thứ đó thì tôi nghĩ rằng là nó thuộc một phần là nội lực, một phần là do nhờ những cái chính sách của bên ngoài. Cảm ơn bà đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Doanh nghiệp thời hội nhập của chúng tôi ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Doanh nghiệp thời hội nhập, Phòng Kinh tế Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc email doanhnghiepthoihonhnhap@gmail.com. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.